Đại diện công ty Toyota Sông Lam thành phố Vinh cho biết tại công ty vừa xảy ra vụ nổ bình dầu thải khiến một công nhân bị thương nặng.
Theo camera an ninh ghi lại, vụ nổ xảy ra vào khoảng hơn 11 giờ cùng ngày tại khuôn viên xưởng của công ty Toyota Sông Lam.
Thời điểm trên, một công nhân đang gò hàn thì có hai người tiến lại gần đứng xem.
Một lúc sau hai người này rời đi, người thợ hàn tiếp tục làm việc thì bất ngờ xảy ra vụ nổ.